Điểm bán lẻ ma túy trên địa bàn vừa bị công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An triệt xóa, bắt giữ 17 đối tượng.
Tăng vật thu giữ gần 4.700 viên ma túy tổng hợp và hơn 107 gram heroin.
Hiện lực lượng công an đã tạm giữ hình sự các đối tượng để tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Với hành vi cho vay lãi nặng, đối tượng Nguyễn Dầu vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố bắt tạm giam.
Bước đầu cơ quan công an xác định từ tháng 9.
Năm 2021 đến ngày bị bắt, Dầu đã cho nhiều người vay dưới hình thức vay trả góp với lãi suất từ 121% đến 456% một năm, thu lời bất chính hơn 110 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm đối tượng theo quy định của pháp luật.